Giá lợn hơi vào ngày 12 tháng 4 tiếp tục tăng mạnh trên cả nước.
Cán mốc là 40.000 đồng một kg, mức cao kỷ lục trong vòng nửa năm qua.
Theo cập nhật giá ngày 12 tháng 4, tại miền Bắc, giá lợn tiếp tục tăng mạnh.
Có địa phương cán mốc 39 đồng một kg, cao nhất trong vòng nửa năm qua.
Giá lợn hơi tại miền Nam cũng tiếp tục ghi nhận ở mức cao.
Tại tỉnh Bến Tre cũng đã đạt mức 37.500 đồng một kg, tương tự giá heo tại Đồng Nai.
Theo thông tin từ thị trường, giá lợn hơi tại Cái Bè đã đạt 37 38 đồng một kg.
Với những chuyển biến tích cực này, một số người dân chăn nuôi kỳ vọng.
Cơn sốt giá lợn hơi hồi giữa năm 2017 có thể trở lại.
Trước đó, vào khoảng tháng 7 năm 2017, giá lợn hơi đã tăng lên mức 42 đến 45 đồng một kg.
Trong vài ngày liên tiếp, tuy nhiên ngay sau đó lại giảm về dưới 30 đồng một kg.